Tại phường 1 thị xã Duyên Hải, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã mở phiên tòa lưu động xét xử bị cáo Lê Lâm Hưng, 29 tuổi, ngụ ở tỉnh Quảng Ninh, kỹ sư điện làm việc tại Ban Quản lý Dự án Nhiệt điện 3 Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh về hành vi cướp tài sản Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam chi nhánh thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Theo cáo trạng, Lê Lâm Hưng do mê cờ bạc cá độ bóng đá qua mạng, thua và nợ với số tiền lớn.
Bị chủ nợ đòi tiền, Hưng nảy sinh ý định cướp ngân hàng và đã lên thành phố Hồ Chí Minh mua súng bắn đạn bi, áo khoác, khẩu trang, chờ cơ hội gây án.
Đến ngày 26 tháng 4 năm 2017, Hưng mượn xe của đồng nghiệp đi cướp ngân hàng, lấy gần 1,6 tỷ đồng cùng 35.900 đô la Mỹ bỏ vào hai túi xách rồi tẩu thoát.
Sau 10 ngày điều tra, chiều ngày 6 tháng 5 năm hai nghìn.
Mười bảy, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Trà Vinh đã bắt giữ Lê Lâm Hưng, khám xét nơi làm việc và thu giữ được số tiền 10 triệu đồng và 35.900.
Trăm đô la Mỹ. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hưng 20 năm tù giam và buộc bị cáo bồi thường lại cho phía công ty bảo hiểm số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.